Vụ việc xảy ra vào lúc 19 h ngày 6 tháng 12 tại tuyến quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Cam Thành, huyện Cam Lộ. Thấy lực lượng chức năng, Tú nhảy xuống xe định bỏ chạy nhưng đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Tú khai nhận mua số ma túy nói trên từ một người Lào tại thị trấn Lao Bảo với số tiền 46 triệu đồng với mục đích đưa vào thành phố Huế tiêu thụ.
Tú và đối tượng này có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và mới chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương gần một năm nay.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đã tuyên phạt bị cáo Đỗ Minh Tuấn, 43 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, 16 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, Tuấn và vợ 40 tuổi sống tại phường Long Bình.
Vào ngày 13 tháng 12 năm 2022, do ghen tức khi nghe thấy vợ đi với người đàn ông khác nên Tuấn lấy một chai 500 ml chứa xăng rồi đi tìm chị vợ.
Gặp nhau giữa hai người xảy ra tranh cãi, Tuấn đã dùng xăng đổ vào người vợ và bật lửa đốt.
Hậu quả người vợ bị thương tích 79.
Hội đồng xét xử xác định hành vi của Tuấn đã phạm tội giết người.
Lực lượng chức năng tỉnh Long An cũng vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng sử dụng ô tô vận chuyển 290 kg pháo.
Mở rộng điều tra, lực lượng phá án tiếp tục thu giữ thêm 285 kg pháo.
Tổng cộng tại hai địa điểm phát hiện thu giữ 575 kg pháo các loại.
Đối tượng bị phát hiện bắt giữ về hành vi vận chuyển hàng cấm là pháo là Nguyễn Tuấn Khiêm.
Trú tại huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Tiến hành kiểm tra phương tiện ô tô do Khiêm điều khiển, tổ công tác đã thu giữ 290 kg pháo nổ.
Mở rộng điều tra, tổ công tác thu giữ thêm 285 kg pháo nổ.
Khiêm khai nhận toàn bộ số pháo trên vận chuyển thuê cho một người phụ nữ không rõ nhân thân lai lịch về huyện Đức Hòa, tỉnh Long An để lấy tiền công.
Đến 18 giờ chiều ngày hôm nay, vụ cháy lớn tại khu vực sửa chữa tàu của công ty trách nhiệm hữu hạn sửa chữa và đóng tàu Phan Thiết.
Đã cơ bản được khống chế.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 14 h 40 chiều cùng ngày, nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Thuận.
Đã điều hàng chục xe chữa cháy đến hiện trường dập cháy.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ cháy, lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, công an tỉnh đã trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo công tác chữa cháy.
Nhiều cán bộ chiến sĩ đã dũng cảm lao vào lửa cứu tài sản của nhân dân.
Bước đầu nguyên nhân vụ cháy tàu là do trong quá trình hàn ống bô tàu, công nhân để bụi hàn rơi vãi xuống khu vực sàn tàu có dầu nhớt dẫn đến cháy.
Vụ cháy đã làm ít nhất 10 chiếc tàu, thuyền bị hư hại, trong đó có 3 chiếc bị hư hỏng nặng, thiệt hại ước tính hàng chục tỷ đồng.